Doanh nghiệp ở khu công nghiệp VSIP Quảng Ngãi cách ly tại chỗ hơn 26.000 công nhân, người lao động. Riêng công nhân của công ty Hoya Lens Việt Nam được đưa đi cách ly tập trung. Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh chỉ đạo.
Từ 12 h ngày 28 tháng 8, thành phố Quảng Ngãi, thị xã Đức Phổ và các huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh, Tư Nghĩa, Nghĩa Hành, Mộ Đức, Trà Bồng, Sơn Hà.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 trong thời gian 14 ngày.
Người dân không được ra khỏi nhà từ 20 giờ ngày hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau, trừ các trường hợp cần thiết.
Đối với bốn huyện còn lại bao gồm Ba Tơ, Minh Long, Sơn Tây và Lý Sơn.
Tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 CTTG cho đến khi có thông báo mới.
Một thông tin đáng chú ý khác, số ca mắc cộng đồng ở Quảng Ngãi giảm sâu.
Ngày 29 tháng 8, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch bệnh COVID-19 Đồng Nai cho biết.
Trong 24 giờ qua, địa phương ghi nhận 418 ca dương tính với SARS-CoV-2, gồm 3 ca phát hiện qua xét nghiệm ngoài cộng đồng.
302 ca trong khu cách ly và 114 ca trong khu phong tỏa.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín trong toàn tỉnh lên 22.700.
Hiện trên địa bàn có 9.775 ca khỏi bệnh, 186 ca.
Tử vong. Trong ngày, cơ quan chức năng ghi nhận nhiều ca mắc mới trong khu vực phong tỏa tại các xã Bắc Sơn, Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Phát hiện F0 tại công ty Daiwa Alloys Industry Việt Nam và công ty trách nhiệm hữu hạn Isaka Wakase Việt Nam.
Được biết, cả hai công ty trên hiện đang thuê nhà xưởng của công ty.
JSC tại khu công nghiệp Nhân Trạch 3 và thực hiện ba tại chỗ.
Quá trình hoạt động, cả hai công ty đều thực hiện test cho công nhân đúng theo quy định.
Các công ty này nghi ngờ lây nhiễm từ nguồn hàng hóa và dịch vụ ra vào công ty.
Hoặc lây từ nguồn một công ty bên cạnh đã bị lây nhiễm trước đó.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, số ca mắc cộng đồng trong ngày đã giảm mạnh.
Chỉ còn 3 ca trong toàn tỉnh, 2 ca ở Biên Hòa và 1 ca ở Vĩnh Cửu.
Hiện các địa phương đang tiếp tục triển khai xét nghiệm vòng 3 theo kế hoạch xét nghiệm trên 2 triệu người.
Để kiểm soát dịch bệnh trước ngày 1 tháng 9.
Quý vị thân mến, để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.
Của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.